Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình cho biết đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Tạm giữ hình sự đối với 15 đối tượng liên quan đến ba đường dây đánh bạc bằng hình thức số lô số đề.
Và đang tiếp tục xác minh mở rộng án.
Trước đó vào ngày 18 tháng 6, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã triệt xóa 3 đường dây đánh bạc bằng hình thức số lô số đề.
Với 40 đối tượng có liên quan, tổng số tiền giao dịch đánh bạc trong ngày là khoảng 1,5 tỷ đồng.
Các nhóm đánh bạc bằng hình thức số lô số đề này đã hoạt động từ hơn một tháng trở lại đây.
Và bước đầu xác định tổng số tiền giao dịch khoảng hơn 30 tỷ đồng.
Tăng vật tạm giữ gồm 20 điện thoại di động, 70 bảng đề và một số tài liệu có liên quan khác.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cà Mau đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với Trần Thanh Nhã, sinh năm 2000.
Chú xã Tân Lộc, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Vụ việc xảy ra vào khoảng tháng 11 năm 2000.
Theo hồ sơ, Trần Thanh Nhã nhận thức việc đi sang Campuchia bằng đường tiểu ngạch là vi phạm pháp luật.
Thế nhưng Nhã vẫn câu kết với đối tượng khác, rủ 5 người quen sang Campuchia làm việc.
Với mức lương từ 15 đến 16 triệu đồng để được hưởng số tiền là 15 triệu đồng.
Thế nhưng khi đến nơi, số người trên phải lao động vất vả, không được trả lương.
Qua tố giác của người dân, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cà Mau đã vào cuộc và làm rõ vụ việc.
Nghi ngờ vợ có quan hệ ngoài luồng, Phạm Văn Thanh trú tại huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Đã lái xe ô tô đến công ty vợ.
Tại đây, sau khi xảy ra cãi vã với bảo vệ, Thành đã nhấn ga lao thẳng vào cổng công ty.
và đâm vào nhiều công nhân, khiến một người chết, nhiều người bị thương.
Vụ việc vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua tại công ty trách nhiệm hữu hạn Phúc Thuận.
Có địa chỉ tại thôn Nhân Vực, xã Đoàn Lập, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Theo thông tin ban đầu vào trưa qua, sau khi uống rượu, Thanh đã lái xe ô tô đi thẳng đến công ty trách nhiệm hữu hạn Phúc Thuận.
Đón vợ về nhà nói chuyện.
Khi Thanh điều khiển xe vào trong công ty thì bị bảo vệ nhắc nhở nên xảy ra cãi vã.
Sau khi lùi xe một đoạn, Thanh quay đầu xe tăng tốc lao thẳng vào cổng công ty.
Thời điểm này có nhiều công nhân tan ca, cú đâm mạnh đã khiến cổng bị biến dạng đẩy lùi đổ về phía trong.
Và xe ô tô tiếp tục đâm vào một số công nhân.
Hậu quả, ba người bị thương nhẹ, một nữ công nhân bị thương rất nặng phải đi cấp cứu và đến đêm cùng ngày thì tử vong.
Còn đối với Thanh, do xe ô tô chết máy, đối tượng đã xuống xe ra ngoài và xảy ra xô xát với một số người tại đây.
Sau đó chiếc xe ô tô bất ngờ bốc cháy cùng một số hàng hóa.
Nhận được tin báo, công an huyện Tiên Lãng đã khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Kết hợp cùng với các lực lượng chức năng tiến hành dập lửa kịp thời, đồng thời khống chế bắt giữ đối tượng Phạm Văn Thanh.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo.
Mông Văn Đạt, Dương Văn Hà và Hà Văn Đức, đồng thời tuyên phạt ba bị cáo 35 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng, đêm 15 tháng 6, nghi ngờ hai thanh niên đi bộ qua cửa nhà là người nghiện đến để trộm cắp tài sản.
Đạt đã điện thoại cho Đức và Hà đến nhà.
Giúp. Trong lúc nói chuyện, hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Hậu quả hai người khai đã bị nhóm của Đạt đánh cho trọng thương.
2 ngày sau đó, một nạn nhân bị tử vong.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Mông Văn Đạt 16 năm tù, Dương Văn Hà 10 năm tù và Hà Văn Đức 9 năm tù.
Một nhóm đối tượng khống chế khách du lịch lấy tiền vừa bị công an huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Sau khi tiếp nhận thông tin khách du lịch ở khu vực thảo nguyên Bùi Huy, xã Ba Trang, huyện Ba Tơ.
Bị một số đối tượng dùng cây và đá đến hăm dọa không chế lấy tiền, nạn nhân phải đưa tiền để được an toàn.
Công an xã Ba Trang đã khẩn trương truy xét làm rõ ba đối tượng Phạm Văn Hình, Phạm Văn Huy và Phạm Văn Tham.
Vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Một vụ trộm cắp tài sản khác của du khách vừa xảy ra tại tỉnh Bình Định.
Chỉ trong vòng 2 giờ đồng hồ, công an xã đảo Nhân Hải, thành phố Quy Nhơn đã xác định được đối tượng gây ra vụ trộm hơn chục triệu đồng của một nữ du khách vừa đến địa phương nghỉ dưỡng.
Rạng sáng ngày 21 tháng 6, Công an xã Nhơn Hải, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định nhận tin báo tại một nhà trọ trên địa bàn xảy ra vụ mất trộm tài sản.
Nạn nhân là chị Nguyễn Thị Ý Nhi, quê tỉnh Kiên Giang.
Chị Nhi cùng hai người bạn thuê căn nhà trọ để nghỉ dưỡng, mới được vài ngày thì xảy ra vụ trộm. Lúc khoảng 6 giờ sáng thì tụi em thức dậy. Khi là theo thói quen của em thì em sẽ kiểm tra điện thoại của em trước. Nhưng mà lúc đó thì em không thấy điện thoại của em. Cái xong rồi em dậy thì em nhìn lên ở phía trên đầu nằm thì không thấy ba lô của tụi em đâu hết. Dạ, tài sản của em thì trong thứ nhất là điện thoại của em, mất điện thoại của em, xong rồi trong ví tiền mặt 3 triệu với kèm giấy tờ tùy thân. Sau khi nắm